các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phố ở thành phố Hà Tĩnh ngập sâu do mưa lớn. Sáng ngày 16 tháng 10, mưa lớn kéo dài suốt từ đêm ngày 15 tháng 10 đến sáng nay đã khiến nhiều tuyến đường ở thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh biến thành sông.
Nhiều tuyến đường ngập sâu từ 0,2 đến 0,5 mét như Hải Thượng Lãn Ông, Nguyễn Du, Xô Viết Nghệ Tĩnh, Lê Ninh.
Một số phương tiện tham gia giao thông khi đi qua các tuyến đường ngập nước cũng đã bị chết máy, phải gọi xe cứu trợ.
Một cán bộ đội cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Tĩnh cho biết, từ khoảng 6 giờ 30 sáng nay.
Mưa lớn xối xả kết hợp với chiều cường dâng cao đã khiến nhiều tuyến đường ở thành phố Hà Tĩnh bị ngập sâu.
Vị này cho biết, triều cường dâng khiến hệ thống thoát nước bị nghẽn lại.
Lực lượng chúng tôi cũng đã có mặt tại các tuyến đường bị ngập để đặt biển cảnh báo và điều tiết giao thông.
Theo thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Để chủ động ứng phó với đợt mưa lớn diễn ra từ đêm ngày 15 tháng 10 tới ngày 18 tháng 10.
Nhà máy thủy điện Hố Hô đã tiến hành điều tiết nước qua tràn với lưu lượng từ 50 đến 200 mét khối một giây.
Đến 7 giờ sáng nay, nhà máy thủy điện này đã nâng mức xả với lưu lượng 266 m ba một giây.
Thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Hà Tĩnh dự báo trong khoảng 3 đến 6 giờ tới.
Khu vực Hà Tĩnh tiếp tục có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Cảnh báo trong 3 đến 6 giờ tới, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng trên các khu vực trong tỉnh.
Cũng trong sáng nay, 21 hộ dân tại tỉnh Thanh Hóa đã phải di rời khẩn cấp do sạt lở ta luy dương.
Quốc lộ 15C, đoạn qua bản Kéo Té, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát.
Hộ dân phải di rời khẩn cấp do sạt lở.
Sáng ngày 16 tháng 10, ông Thao Văn Lênh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Mưa kéo dài những ngày qua đã gây sạt lở ta luy dương quốc lộ 15C đoạn qua bản Kéo Té, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát.
Quốc lộ 15C là con đường huyết mạch nối huyện miền núi Mường Lát với miền xuôi của tỉnh Thanh Hóa.
Ông Lênh cho biết, đoạn kè rọ đá ở Ta Luy Dương của quốc lộ 15C thuộc bản Kéo Té dài khoảng hơn 20 mét.
Đây là đoạn có hiện tượng xê dịch, sạt lở lâu rồi nên rất cần xử lý lại để đảm bảo an toàn cho người dân khi đi qua.
Ông Lênh cho biết thêm, đoạn sạt lở không ảnh hưởng đến khu dân cư, do nhà dân nơi gần nhất cách khu vực sạt lở khoảng 300 đến 400 mét.
Ông Nguyễn Văn Bình, Chủ tịch UBND huyện Mường Lát cho biết, đoạn sạt lở quốc lộ 15C ở bản Kéo Té, các đơn vị chức năng đã kiểm tra.
Nhưng do chưa đến mức gây ách tắc giao thông nên đơn vị quản lý chưa xử lý theo trường hợp khẩn cấp.
Ông Bình cho biết thêm, mưa kéo dài những ngày qua làm ảnh hưởng đến nhiều hộ dân và đã phải di rời khẩn cấp 3 hộ dân ở thị trấn Mường Lát.
Ông Bình cũng bày tỏ lo lắng do mưa kéo dài, nhiều nơi đã thấm đủ nước và rất dễ xảy ra tình huống xấu do trên địa bàn huyện này.
Vẫn tiếp tục có mưa. Ngoài điểm sạt lở trên, tại km 40+200 quốc lộ 15A, đoạn qua bản Mướp, thị trấn Hồi Xuân.
Huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa cũng mới xuất hiện điểm nguy cơ sạt lở, buộc chính quyền địa phương phải di rời khẩn cấp 14 hộ dân.
Theo ghi nhận của cơ quan chức năng, đoạn có nguy cơ sạt lở là ta luy dương của quốc lộ 15A.
Tại đây xuất hiện vết nứt theo chiều từ trên xuống dưới, dài khoảng 30 mét.
Phía ta luy âm là khu dân cư nên nếu xảy ra sạt lở.
Sẽ đe dọa trực tiếp đến tính mạng và tài sản của người dân, buộc chính quyền phải di rời 14 hộ dân.
Để xử lý điểm nguy cơ sạt lở trên quốc lộ 15A, Sở Giao thông Vận tải Thanh Hóa đã tổng hợp các phương án xử lý.
Để trình ubnd tỉnh Thanh Hóa và Tổng cục Đường bộ Việt Nam quyết định phương án xử lý.
Theo tổng hợp của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, phòng thủ dân sự tỉnh Thanh Hóa.
Tính đến 16 h ngày 15 tháng 10, mưa kéo dài nhiều ngày đã gây sạt lở nhiều điểm trên các tuyến quốc lộ 217, quốc lộ 15A, quốc lộ 15C.
Và tỉnh lộ dt 519, dt 514, dt 516b, dt 522, dt 521c.
Nhiều khu dân cư cũng đã bị sạt lở, đe dọa an toàn nhà dân, buộc chính quyền các địa phương phải di rời tổng cộng 21 hộ dân.
Kể cả các hộ dân nêu trên, bao gồm huyện Mường Lát di rời 3 hộ, huyện Quan Hóa.
Sáu hộ, huyện Lang Chánh một hộ, huyện Như Thanh một hộ.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Thanh Hóa, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Những ngày tới, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Tổng lượng mưa có thể đạt từ 50 đến 100 mm.
Dạng sáng ngày 16 tháng 10, mưa lớn bắt đầu xuất hiện tại nhiều nơi ở Trung Bộ.
Từ 1 giờ đến 4 giờ, lượng mưa ghi nhận được tại Thừa Thiên Huế, Hà Tĩnh đã đạt ngưỡng trên 100 mm.
Trong khi các khu vực khác thuộc Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Nam mưa giao động từ 40 đến 60 mm.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Cho biết các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Nam và Con Tum bắt đầu bước vào 3 ngày của đợt mưa lớn diện rộng.
Kéo dài từ đêm ngày 15 dạng sáng ngày 16 đến hết ngày 18 tháng 10.
Điều này xảy ra do ảnh hưởng của tổ hợp hình thái gồm không khí lạnh.
Giải hội tụ nhiệt đới và một vùng xoáy thấp đang hoạt động ở khu vực Biển Đông.
Những ngày tới, vùng áp thấp khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới và di chuyển vào Trung Trung Bộ.
Trong 3 ngày tới, trọng tâm mưa nằm ở khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Lượng mưa ghi nhận được có thể lên tới 300 đến 600 mm cả đợt, có nơi trên 600 mm.
Với diễn biến này, chuyên gia cảnh báo nguy cơ lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi phía Tây các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Trong khi đó, lượng mưa được dự báo tại Nghệ An là từ 100 đến 200 mm cả đợt.
Khu vực này vừa trải qua đợt mưa do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 8.
Nên người dân cũng cần đề phòng hiện tượng sạt lở do đất đã ngâm nước.
Từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi và phía Bắc Tây Nguyên, mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm, có nơi trên 300 mm.
Sau đợt này, miền Trung khả năng đón thêm nhiều đợt mưa mới.
Trong bản tin dự báo mùa, cơ quan khí tượng cảnh báo các tỉnh, thành phố Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ.
Có thể hứng những đợt mưa lớn rồn rập trong nửa cuối tháng 10 và tháng 11, tiếp diễn đến đầu tháng 12.
Cùng lúc, ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường liên tục những ngày tới khiến Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục mưa lạnh.
Ngày 16, 17 tháng 10, mưa chỉ còn xuất hiện chủ yếu về đêm và sáng sớm, ngày tạnh ráo.
Nhiệt độ giảm hơn so với những ngày qua, giao động từ 18 đến 20 độ C, vùng núi có nơi rét dưới 17 độ C.
Tại Hà Nội, mưa giảm trong 2 ngày cuối tuần, trời lạnh, thời tiết tạnh ráo duy trì đến đầu tuần tới.
Ngày 18 tháng 10, người dân thủ đô có thể cảm nhận được cái rét đầu tiên của mùa đông năm nay khi nhiệt độ tiếp tục xuống thấp.
Còn tại Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa rào và rông rải rác tiếp diễn từ 16 đến ngày 21 tháng 10, tập trung về chiều tối.
Chuyên gia cảnh báo một số nơi có thể ghi nhận lượng mưa lớn trong thời gian ngắn, kèm nguy cơ lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Cho biết, thời gian tới chúng tôi xác định tổ hợp của không khí lạnh, giải hội tụ nhiệt đới và có khả năng cả vùng xoáy thấp.
Ở khu vực Biển Đông di chuyển vào sẽ gây ra đợt mưa rất lớn ở các tỉnh từ Nghệ An đến Đà Nẵng, Quảng Nam và khu vực Con Tum.
Trong đó trọng tâm mưa là các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Theo ông Hưởng, mưa sẽ dồn dập xảy ra trong ngày 16, 17 và đêm ngày 18 tháng 10, với cường suất mưa cực kỳ lớn.
Đặc biệt chú ý đến hiện tượng lũ quét, sạt lở đất.
Do mưa lớn ảnh hưởng ở phần phía Tây ở các tỉnh Trung Trung Bộ, nhất là khu vực Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Bình.
Nên các công trình xây dựng ở khu vực vùng núi phía Tây cần phải hết sức lưu ý trong đợt mưa này.
Ông Hưởng lưu ý, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới có trục qua Trung Trung Bộ nối với vùng áp thấp trên khu vực giữa Biển Đông.
Nên từ nay 16 tháng 10 đến ngày 18 tháng 10, ở khu vực Trung Bộ xảy ra mưa to đến rất to.
Nghệ An có tổng lượng mưa từ 100 đến 200 mm một đợt, cục bộ có nơi trên 200 mm một đợt.
Khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có tổng lượng mưa từ 300 đến 600 mm một đợt, cục bộ có nơi trên 600 mm một đợt.
Từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi và Bắc Tây Nguyên có tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm một đợt, cục bộ có nơi trên 300 mm một đợt.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ hôm nay 16 tháng 10 đến ngày 19 tháng 10, trên các sông từ Nghệ An đến Quảng Nam xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ thượng nguồn các sông ở Hà Tĩnh, các sông ở Quảng Bình, Quảng Trị, sông Bồ, Thừa Thiên Huế lên mức báo động 2, báo động 3 và trên báo động 3.
Thượng lưu các sông ở Nghệ An, sông La Hà Tĩnh, sông Hương Thừa Thiên Huế, sông Vu Gia Quảng Nam lên mức báo động 1, báo động 2 và trên báo động.
Sông Thu Bồn, Quảng Nam, các sông ở Quảng Ngãi, Con Tum lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp, ven sông, khu đô thị, đặc biệt tại các tỉnh Yên Bái, Lào Cai, Hà Giang, Phú Thọ, từ Nghệ An đến Quảng Ngãi, Kon Tum.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của tổ hợp thiên tai, trong các ngày cuối tuần này và đầu tuần sau, ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ xảy ra mưa lớn gây nguy cơ lũ quét, sạt lở ở nhiều nơi.
Các địa phương phải sẵn sàng các phương án để cùng người dân ứng phó với các thiên tai bất ngờ xảy ra.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.